Tỷ lệ hộ nghèo ở 64 huyện nghèo giảm từ 50,43% năm 2015 còn 27,85% năm 2015.
Tuy nhiên, khoảng cách giàu nghèo giữa các vùng miền và thành phần xã hội lại có xu hướng giãn ra.
Rõ ràng chúng ta làm càng tốt chương trình giảm nghèo bền vững.
Thì vấn đề chênh lệch về giàu nghèo và khoảng cách giữa các vùng miền nó cũng có xu hướng giảm ra.
Tuy là cái tốc độ chậm nhưng mà rõ ràng là đang thể hiện cái sự bất công bằng xã hội.
Dù thực hiện tốt nhưng tỷ lệ hộ nghèo trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu, vùng xa là trên 27.
Còn cao so với miền xuôi.
xấp xỉ 3%, dẫn đến bất công bằng xã hội.
Rõ nét nhất là trong lĩnh vực y tế, hết năm 2019, cả nước có 96% hộ cận nghèo được tham gia bảo hiểm y tế.
Nhưng chủ yếu là do ngân sách địa phương và nguồn lực xã hội đóng góp.
Trong số 67.205 hộ nghèo thiếu hụt đa chiều, còn 4.587 hộ thiếu hụt tiếp cận dịch vụ y tế, chiếm 6,83% và 42.936 hộ thiếu hụt bảo hiểm y tế, chiếm 63,89%. Công cuộc đổi mới trong năm qua thực sự đã mang lại sự khởi sắc thế, tốc độ tăng trưởng kinh tế, đời sống người dân cũng có rất nhiều phấn khởi thế. Thế nhưng mà.

Đó là đảm bảo cái sự công bằng xã hội. Bởi vì Trung ương, nghị quyết Trung ương nhiều đại hội đã nêu phát triển và tăng trưởng kinh tế.
Mà không đem lại lợi ích cho người dân thì cái sự phát triển và tăng trưởng đó nó không có ý nghĩa.
Để phát triển bền vững thì tăng trưởng kinh tế phải gắn với giảm nghèo và công bằng xã hội.
Bảo đảm để mọi người dân đều được hưởng thụ ngày một tốt hơn những thành quả của sự nghiệp đổi mới.